Xin chào quý vị, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, thời gian qua, quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ không ngừng phát triển tốt đẹp.
Cùng với sự phát triển quan hệ chính trị, an ninh, quốc phòng, hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Đã và đang đạt được những kết quả đáng ghi nhận, trở thành trọng tâm, nền tảng, động lực phát triển.
Cho quan hệ chung giữa hai nước. Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Tại buổi tiếp đoàn doanh nghiệp cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN do ngài Ted Osius.
Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc làm trưởng đoàn vào sáng ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, mặc dù tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Hoa Kỳ vẫn duy trì vị thế là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch ước đạt 95,6 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, Việt Nam vươn lên trở thành đối tác thương mại lớn thứ 9 của Hoa Kỳ.
Thành công này đạt được là nhờ chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp hai nước đã nỗ lực phối hợp.
Tập trung giải quyết kịp thời và hiệu quả vấn đề thương mại.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, USABC tiếp tục phát huy vai trò là cầu nối quan trọng.
Giữa chính phủ, cộng đồng doanh nghiệp hai nước để tăng cường quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ nói chung.
Quan hệ kinh tế thương mại đầu tư Việt Nam Hoa Kỳ nói riêng, góp phần tạo thuận lợi cho xuất khẩu của Việt Nam và Hoa Kỳ.
Và thúc đẩy đầu tư của doanh nghiệp Hoa Kỳ vào Việt Nam, đưa Việt Nam tham gia sâu hơn vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Nhất là đối với các dự án liên quan đến công nghệ cao, kinh tế số, kinh tế xanh.
Trên lĩnh vực an ninh, Bộ Công an Việt Nam đề nghị USABC và cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ kiến nghị chính phủ Hoa Kỳ.
Tăng cường hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, đặc biệt là tội phạm kinh tế.
Tạo thuận lợi về cơ chế phối hợp và hợp tác toàn diện theo hướng linh hoạt, thuận lợi.
Tăng cường hợp tác xây dựng cơ chế phối hợp với một số tập đoàn Hoa Kỳ để hoạt động bảo đảm an ninh mạng.
Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đạt hiệu quả hơn.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Ted Osius đánh giá cao bước phát triển trong quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước Hoa Kỳ Việt Nam thời gian qua.
Khẳng định đây là tiền đề quan trọng để hai bên củng cố, làm sâu sắc hơn các lĩnh vực hợp tác hiện có.
Mở rộng các lĩnh vực hợp tác mới trong thời gian tới.
Chủ tịch kiêm Tổng giám đốc USABC tin tưởng trong thời gian tiếp theo.
Quan hệ hợp tác giữa hai bên sẽ ngày càng phát triển, góp phần tích cực xây dựng việc phát triển kinh tế thương mại giữa hai quốc gia Hoa Kỳ Việt Nam.
Mong muốn Chính phủ Việt Nam nói chung, Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Tiếp tục quan tâm tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp, nhà đầu tư Hoa Kỳ đầu tư ổn định lâu dài tại Việt Nam.
Trở thành đối tác tin cậy của Việt Nam trong những năm tới.
Chiều nay 9 tháng 3, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã làm việc với Cục Công nghệ Thông tin Bộ Công an nhằm ra soát thực trạng ứng dụng phát triển.
Quản lý nhà nước về công nghệ thông tin trong công an nhân dân.
Cục Công nghệ Thông tin xác định trong năm 2022 tập trung tăng cường quản lý nhà nước về công nghệ thông tin trong công an nhân dân.
Hiện đại hóa đảm bảo mạng máy tính diện rộng dùng riêng ngành công an, hoạt động thông suốt, liên tục, ổn định, đảm bảo an ninh, an toàn thông tin.
Nghiên cứu xây dựng, triển khai có hiệu quả hệ thống phần mềm phát triển ứng dụng công nghệ thông tin vào các mặt công tác công an.
Triển khai hoạt động bảo đảm an toàn thông tin trong lĩnh vực công nghệ thông tin của ngành công an.
Tăng cường công nghệ quản lý kỹ thuật kiểm soát an ninh, đảm bảo công tác quản lý hạ tầng kỹ thuật cơ sở dữ liệu dùng chung.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận sự cố gắng, nỗ lực và biểu dương những thành tích, kết quả.
Mà Cục Công nghệ Thông tin đạt được trong bối cảnh còn nhiều khó khăn, trong khi lĩnh vực công nghệ thông tin là lĩnh vực khó, liên tục đổi mới.
Đồng thời yêu cầu thời gian tới, Cục Công nghệ Thông tin cần xác định ứng dụng công nghệ thông tin là xu thế chung.
Đơn vị cần bám sát chỉ đạo, triển khai nhiệm vụ, khẩn trương nghiên cứu quy trình xây dựng các thông tư.
Đẩy nhanh tiến độ nghiên cứu đề xuất các dự án, xác định định hướng phát triển công nghệ thông tin trong công an nhân dân.
Đề xuất triển khai trung tâm cơ sở dữ liệu chung của ngành công an, tập trung xây dựng trung tâm giám sát hệ thống mạng toàn ngành.
Quy hoạch hệ thống kiểm soát an ninh, phát triển các phần mềm phục vụ quản lý điều hành, tập trung giải quyết rứt điểm các dự án tồn đọng.
Và tăng cường đào tạo, nâng cao năng lực chuyên môn cho các bộ làm lĩnh vực công nghệ thông tin.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh, Cục Công nghệ Thông tin cần phối hợp với các công an đơn vị địa phương để thường xuyên rà soát.
Đánh giá thực trạng ứng dụng phát triển công nghệ thông tin, tham mưu các giải pháp kỹ thuật hạ tầng hệ thống mạng.
Và thẩm định cấp độ an toàn của các dự án trọng điểm liên quan đến công nghệ thông tin như dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân, triển khai chính phủ điện tử.
Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ nhằm đánh giá tình hình công.
Tác về cháy nổ và cứu nạn trong những năm gần đây, cũng như xác định nhiều nhiệm vụ trọng tâm cần phải triển khai thực hiện nhằm tăng cường nâng cao hiệu lực, hiệu quả.
Ngay từ sớm đối với công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trên cơ sở chức năng nhiệm vụ được giao, thời gian qua, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã chủ động làm tốt công tác tham mưu Đảng.
Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ủy ban nhân dân các cấp, Bộ Công an, qua đó tạo hành lang pháp lý cho việc thực hiện quản lý nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chủ động ban hành kế hoạch xây dựng tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn 2020-2025, tăng cường công tác tuyên truyền, duy trì, phát triển ứng dụng báo cháy 111.
Tuyên truyền phổ biến kiến thức pháp luật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho người dân. Triển khai tổ chức thanh tra, kiểm tra và điều tra, xử lý vi phạm theo nhiều nhóm lĩnh vực về quy định an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học, ứng dụng công nghệ và kiểm định phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tăng cường công tác cải cách hành chính.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đánh giá cao nỗ lực và kết quả đạt được của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, công tác phòng cháy rất quan trọng, liên quan trực tiếp đến tính mạng, sức khỏe, tài sản của người dân và doanh nghiệp.
Vì vậy phải làm bài bản, căn cơ, mang tính chiến lược và lâu dài về công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong đó công tác chỉ đạo phải xuyên suốt đến tận cấp huyện, thị trấn, xã, chú trọng công tác xây dựng lực lượng, trang thiết bị phương tiện, xây dựng và nhân rộng các mô hình phòng cháy chữa cháy hiệu quả.
Thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ, huy động tiềm năng, tiềm lực của các tỉnh, ngành trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh phải gắn từng công việc, nhiệm vụ cụ thể với trách nhiệm của người đứng đầu ngay từ cơ sở.
Tăng cường công tác chỉ đạo, kiểm tra và xử lý nghiêm nếu để xảy ra sai phạm.
Đồng thời, đề nghị Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ nghiên cứu xây dựng phần mềm về nghiệp vụ cơ bản.
Cập nhật dữ liệu thường xuyên liên quan đến lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Nghiên cứu chuyển đổi số trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phù hợp với yêu cầu thực tiễn đặt ra.
Trong tháng 3 này thì các trường đại học sẽ công bố phương án tuyển sinh, nhận học bạ.
Còn các em học sinh lớp 12 phải đăng ký nguyện vọng của mình.
Đối với các trường đại học, học viện trong Công an Nhân dân, năm 2022, lần đầu tiên khối trường Công an sẽ tổ chức thi đánh giá.
Kiểm tra kiến thức toán văn và kỹ năng phán đoán, xử lý tình huống để tuyển sinh đại học.
Ngoài ra thì việc tuyển sinh các trường Công an Nhân dân còn có thêm điểm gì đáng lưu ý, thông tin sẽ có trong phóng sự dưới đây.
Cục Đào tạo Bộ Công an đưa ra thông báo các học viện, trường Công an Nhân dân tổ chức xét tuyển theo ba phương thức.
Bên cạnh hai phương thức truyền thống được áp dụng cho tất cả các trường là xét tuyển thẳng theo quy chế tuyển sinh của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Và phương thức xét tuyển sinh có chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế, thì việc tuyển sinh năm nay có thêm một phương thức mới.
Lần đầu tiên được áp dụng, đó là xét tuyển kết hợp kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Với bài thi đánh giá tuyển sinh của Bộ Công an.
Mục tiêu của bài thi đánh giá nhằm đánh giá được các cái năng lực cốt lõi để học tập ở bậc đại học đối với thí sinh.
Trong đó sẽ gồm các nhóm kiến thức trong chương trình học trung học phổ thông phù hợp với tổ hợp đăng ký xét tuyển vào Học viện Cảnh sát Nhân dân của các thí sinh.
Đặc biệt là có kết cấu các cái câu hỏi tư duy logic, tập trung kiểm tra các kỹ năng như ghi nhớ, phán đoán, suy luận, đánh giá, nhận thức của thí sinh về cái công tác công an.
Bài thi đánh giá năng lực vào các trường Công an Nhân dân có nhiều điểm khác biệt so với các trường đại học, học viện khác.
Cấu trúc bài thi gồm hai phần là trắc nghiệm và tự luận.
Thời gian làm bài thi này là 180 phút.
Trong đó thì chia ra.
Làm hai phần, phần trắc nghiệm là 90 phút và phần tự luận là 90 phút và làm trong một buổi.
Tự luận thì học sinh được lựa chọn một trong hai nội dung.
Cái nội dung thứ nhất là văn học hoặc là giải toán.
Kiến thức cũng tập trung vào cái kiến thức nằm trong cái chương trình học lớp 12.
Điều kiện để dự tuyển vào các trường công an cũng có một số thay đổi so với năm 2021.
Thí sinh phải đạt học lực khá trong các năm học trung học phổ thông.
Các năm trước là học lực trung bình trở lên.
Độ tuổi tối đa được dự tuyển là 22 tuổi, trước là 20 tuổi.
Người dân tộc là 25 tuổi, trước đây là 22 tuổi.
Về chiều cao ấy, thí sinh không phải là người dân tộc thiểu số ấy.
Chiều cao tối thiểu đối với nam giới là 1m64 và nữ giới là 1m58.
Với nam giới thì tăng thêm 2 phân so với trước đây, còn giữ nguyên đối với nữ giới.
Còn đối với dân tộc thiểu số là 1m56, giảm 2 phân so với trước đây.
Thời điểm sơ tuyển tuyển sinh dự kiến được tổ chức vào tháng 4 tới đây.
Người dự tuyển trải qua bài thi vận động như bật xa tại chỗ, co tay xà đơn.
Chạy 1.500 m đối với nam, chạy 800 m đối với nữ.
Đề thi minh họa được công bố công khai theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Kỳ thi đánh giá năng lực vào các trường công an sẽ được tổ chức ngay sau kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thưa quý vị, những người sau cai nghiện hay từng có tiền án tiền sự.
Sau khi trở về địa phương để họ nhanh chóng tái hòa nhập cộng đồng, không quay lại con đường lầm lỡ.
Chính quyền địa phương và công an cơ sở đã phối hợp cùng với các tổ hội trên địa bàn.
Cho họ vay vốn để làm ăn phát triển kinh tế gia đình.
Đây là việc làm thiết thực mà mô hình cảm hóa giáo dục giúp đỡ người lầm lỡ hòa nhập cộng đồng.
Đang áp dụng rộng rãi trên địa bàn huyện Mộc Châu của tỉnh Sơn La.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại xã Triềng Sơn.
Anh Phạm Đức Chín tại tiểu khu 2 xã Trường Sơn là người nghiện ma túy.
Sau khi cai nghiện tại cơ sở bắt buộc, anh trở về địa phương.
Trong quá trình theo dõi quản lý của công an xã, anh đã được tham gia vào mô hình cảm hóa giáo dục giúp đỡ người lầm lỡ hòa nhập cộng đồng.
Hiện nay anh tập trung phát triển kinh tế, thu nhập mỗi năm cũng lên tới hàng trăm triệu.
Từ ngày tôi về đây thì tôi cũng được bên.
Công an bên chính quyền địa phương.
Tạo cho tôi được cái mô hình.
Cho vay vốn để tạo cái mô hình cho tôi là tôi được làm ăn.
Giúp chúng tôi là rất chi là về cái nguồn.
Cái nguồn như kinh phí cũng như cái nguồn như động viên.
Cho chúng tôi và cho gia đình nhà chúng tôi.
Thì bây giờ mình về mình phải.
Quyết tâm làm sao nó không đi vào những con đường này nữa.
Cũng không chơi bời gì nữa.
Trở thành một con người hoàn lương, lương thiện.
Để cho còn các con các cái sau này nó lớn lên nó noi theo.
Những người mà đã nghiện ma túy này.
Hoặc là đã có những tiền án tiền sự hoặc về địa phương.
Thì là để cho mọi người không mặc cảm về cái lỗi lầm của mình.

Thành lập câu lạc bộ để giúp đỡ những người.
Thì công an xã sẽ giúp cho họ để không tái nghiện.
Và thường xuyên kiểm tra tuyên truyền.
Còn đối với hội phụ nữ thì hỗ trợ về các nguồn vốn.
Ví dụ như là cây giống và vật nuôi.
Để định hướng cho bà con nhân dân làm sao mà.
Phù hợp với cái môi trường sinh sống để phát triển kinh tế xã hội ổn định hơn.
Cũng trên địa bàn xã Trường Sơn.
Ông Lê Đình Mì sau khi tái hòa nhập cộng đồng.
Đã được công an xã và chính quyền địa phương lập hồ sơ.
Hỗ trợ vay vốn với tổng số tiền là 50 triệu đồng.
Sau khi được hỗ trợ, ông Mì cùng gia đình đã phát triển mô hình ao vườn.
Chăn nuôi chuồng trại, tập trung phát triển kinh tế.
Hiện nay mỗi năm gia đình thu nhập từ 200 đến 300 triệu đồng.
Không phải là như là bản thân tôi.
Mà như là cũng như là tất cả như mọi anh em như là về.
Không đi lại những con đường như là lầm lỗi nữa.
Để làm như là có ích như là thứ nhất là cho như là xã hội, cho bản thân.
Đối với cấp ủy chính quyền địa phương thì có là.
Mô hình cảm hóa giáo dục này là phải sự kết hợp của cả hệ thống chính trị.
Vào cuộc cả hệ thống chính trị.
Và muốn nhân rộng được mô hình này.
Thì phải đặc biệt quan tâm đến sự phát triển kinh tế của những người lầm lỡ.
Sau khi người ta phát triển kinh tế.
Có công ăn việc làm ổn định.
Và phối hợp với các huyện.
Đặc biệt là với phòng lao động.

Để tư vấn giới thiệu việc làm.
Khi mà người nghiện có việc làm ổn định.
Thì người ta sẽ tránh được con đường lầm lỡ.
Trong năm 2021.
Mô hình cảm hóa giáo dục giúp đỡ.
Người lầm lỡ hòa nhập cộng đồng trên địa bàn xã Trường Sơn.
Đã giúp đỡ được 136 lượt người.
Sau cai trở về tái hòa nhập cộng đồng.
Thời gian tới, công an huyện sẽ chủ trì.
Nhân rộng mô hình đến toàn bộ các xã, thị trấn trên địa bàn.
Tin an ninh trật tự.
Ba thanh niên gồm Lý Đại Kiểm 21 tuổi.
Hồ Thái Ngân 28 tuổi.
Và Vương Minh Hưng, 25 tuổi.
Là ba trong số năm thành viên trong nhóm côn đồ.
Đập phá xe ô tô và tấn công tài xế ngay giữa đường.
Vào chiều ngày 8 tháng 3 đã bị truy bắt thành công.
Theo đó, sau khi ăn nhậu.
Kiểm điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Rồi lấn vào làn đường dành cho ô tô.
Khi tài xế ô tô bóp còi.
Thì Kiểm đã chửi bới.
Rồi gọi thêm bốn thanh niên khác.
Cầm hung khí đuổi theo xe ô tô.
Để đánh tài xế dằn mặt.
Nhóm này cầm hung khí hung hãn.
Đập phá cửa chiếc xe ô tô tải.
Rồi leo lên cabin tấn công tài xế.
Do không mở được cửa xe ô tô.
Nhóm này đã bỏ đi.
Rất may tài xế không bị thương.
Chiếc xe ô tô bị hư hỏng.
Tại Lạng Sơn.
Công an huyện Bắc Sơn.
Cũng vừa phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng Dương Công Viết.
Trú tại xã Bắc Quỳnh, huyện Bắc Sơn.
Có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép.
Hơn 1.000 cây thuốc phiện.
Trong khi làm nhiệm vụ.
Tại thôn Lương Minh, xã Hương Vũ.
Công an huyện Bắc Sơn.
Phát hiện xe ô tô do Dương Công Viết điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện.
Trên xe chở 4 bó cây.
Gồm 1.094 cây thuốc phiện tươi.
Có chiều cao trung bình 1 m.
Tổng trọng lượng là 102 kg.
Qua đấu tranh, Viết khai số cây thuốc phiện.
Trên mua của một người phụ nữ.
Tên là Hoàng Thị Hoan.
Ở xã Bắc Quỳnh, huyện Bắc Sơn.
Với giá hơn 30 triệu đồng.
Về để sử dụng và bán kiếm lời.
Bộ Y tế cho biết vào ngày 9 tháng 3 thì nước ta ghi nhận 164.596 ca mắc COVID-19 mới, trong.
Thì có 164.576 ca ghi nhận trong nước, tăng 2.161 ca so với ngày trước đó. Trung bình số ca mắc mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 141.797 ca một ngày. Hà Nội tiếp tục là địa phương ghi nhận số ca mắc nhiều nhất cả nước với hơn 31.365 ca. Trong ngày thì nước ta có 65.872 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, đưa tổng số ca được điều trị khỏi là hơn 2,8 triệu ca, 3.878 ca đang điều trị. Thưa quý vị, dù việc triển khai tập huấn tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi đã hoàn tất, nhưng cho đến thời điểm này thì vẫn chưa được triển khai bởi
Trong đó thì có sự băn khoăn của phụ huynh là liệu khi tiêm có xảy ra các phản ứng phụ hay không. Trước những băn khoăn này thì các chuyên gia dịch tễ cho biết việc triển.
tăng hai một trăm sáu mươi một ca so với ngày trước đó
trung bình số ca mắc mới trong nước
Ngừa chỉ được triển khai để bảo vệ người lớn, nhưng trong bối cảnh các biến chủng mới xuất hiện thì việc tiêm chủng cho trẻ em là rất cần thiết. Tất cả quốc gia mà khi đã tiêm chủng đầy đủ rồi, thí dụ như ở Hoa Kỳ, ở các nước quốc gia châu Âu, ở Úc, ở Singapore và nhiều quốc gia khác, những quốc gia.
Là phát triển thì họ đều có ủng hộ, các nhà khoa học đều ủng hộ cái việc tiêm chủng và đã thực hiện cái chính sách tiêm chủng rồi. Tuy nhiên thì cá nhân một số phụ huynh ở một số quốc gia dù là.

số ca mắc nhiều nhất cả nước